Vào những ngày giáp Tết Nguyên đán 2018, trên khắp các cánh đồng của huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Mỗi ngày có đến hàng trăm lượt xe ô tô tải nhộn nhịp đến mua, vận chuyển hoa, cây cảnh đi tiêu thụ.
Mang lại nguồn thu nhập lớn cho nông dân nơi đây.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Văn Giang, toàn huyện có khoảng 1.300 hectare hoa cây cảnh các loại.
Gồm hoa hồng, cúc, lan, ly, đồng tiền, cam canh, quất, bưởi.
Hiện nay, các nhà vườn ở xã Xuân Quan, Phụng Công, Liên Nghĩa đã bán được 80% diện tích hoa cây cảnh.
Nhờ có được nhiều kiểu dáng mới, độc lạ và đa dạng về chủng loại, năm nay giá cả cao hơn 20% so với năm ngoái.
Trung bình, giá bán mỗi cây quất dáng hình tháp giao động từ 300 đến 450 nghìn đồng một cây.
Quất thế giá từ 500 đến 700 nghìn đồng, loại đẹp từ 3 đến 4 triệu đồng.
Nhiều hộ nắm bắt theo nhu cầu của thị trường, đầu tư gò thế.
Tạo dáng cây cảnh độc đáo đã nâng cao giá trị cây cảnh gấp từ 3 đến 5 lần so với những sản phẩm cây cảnh truyền thống.